Thì người ta nghĩ mọi điều đều có thể xảy ra. È un ottavo Chúng tôi đã có trận lượt đi khá tốt, lợi thế đó giúp Juventus tự tin.